Thưa quý vị, trái phiếu doanh nghiệp đang là từ khóa nóng nhất trên thị trường đầu tư tài chính từ đầu năm đến nay.
Nóng vì số lượng phát hành trái phiếu đông đảo, dồn dập và mức lãi suất mà các doanh nghiệp đưa ra thì vô cùng hấp dẫn.
Với mức trung bình là khoảng 10% một năm và cá biệt lên đến 20% một năm, gần gấp 3 lần tiền gửi ngân hàng.
Được coi là kỷ lục trên thị trường trái phiếu doanh nghiệp từ trước đến nay.
Liệu đây sẽ là cơ hội hay rủi ro tiềm ẩn cho nhà đầu tư? Cuối tháng 2 năm 2019, trái phiếu doanh nghiệp chạm mức lãi suất 9,5%. Tháng 6 năm 2019, doanh nghiệp đầu tiên phát hành trái phiếu doanh nghiệp với lãi suất 14,5%. Tháng 11 năm 2019, xác lập kỷ lục mới về lãi suất phát hành trái phiếu doanh nghiệp tới 20.
Một năm. Chỉ trong chưa đầy một năm, mức lãi suất trái phiếu doanh nghiệp đã đạt 3 cột mốc kỷ lục. Trong bối cảnh tăng trưởng tín dụng có xu hướng chậm lại, khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp tăng mạnh so với cùng kỳ.
Trái phiếu doanh nghiệp đang trở nên hấp dẫn hơn so với tiền gửi tiết kiệm bởi lãi suất cao.
Thậm chí, nhiều doanh nghiệp niêm yết còn phát hành với mức lãi suất cao hơn nhiều so với mặt bằng chung.
Thậm chí là kỷ lục so với thị trường.
Để mà trả cái lãi suất hiện nay đang tăng từ 14% lên 20% thì tôi nhận định rằng là cái lãi suất đấy cũng khá là cao.
Và để mà trả được, doanh nghiệp có thể trả được cái lãi suất trái phiếu doanh nghiệp đó.
Thì họ sẽ phải có một lợi nhuận rất là lớn.
Và vậy thì cái người đầu tư ấy, họ sẽ phải am hiểu rất là rõ về cái tiềm năng của doanh nghiệp đó.
Về cái lĩnh vực kinh doanh của doanh nghiệp đó như thế nào để tránh giảm thiểu những rủi ro.
Hay là những cái ngành sản xuất dịch vụ của cái doanh nghiệp đó là gì.
Nếu một cái lãi suất nó quá cao, một cái lãi suất của trái phiếu quá cao như vậy.
Thì nó cũng sẽ mang đến nhiều rủi ro.
Nó rủi ro cho cả nhà đầu tư, thậm chí rủi ro cho cả doanh nghiệp.
Nếu như doanh nghiệp không có một cái chiến lược tốt, không có một cái tầm nhìn tốt.
Không đánh giá được khả năng phản ứng và thích ứng với cả thị trường ấy.
Thì những cái rủi ro nó hoàn toàn là có thể.
Và khi đấy thì nó sẽ kéo theo cái hệ lụy là không chỉ là nhà đầu tư, không chỉ là doanh nghiệp.
Mà rồi cả hệ thống ngân hàng và kéo theo đấy là những cái vấn đề xã hội khác nó kèm theo.
Theo báo cáo mới đây của công ty cổ phần chứng khoán SSE.
Trong giai đoạn cuối quý 3 năm hai nghìn hai mươi.
Bất động sản là lĩnh vực có số doanh nghiệp tham gia chào bán trái phiếu.
Doanh nghiệp đông đảo nhất với 44 doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Chiếm gần một nửa tổng số doanh nghiệp phát hành trong 10 năm nay.
Các doanh nghiệp bất động sản đã phát hành gần 37 tỷ đồng.
Chiếm 31,5% tổng giá trị phát hành, đứng thứ hai sau khối ngân hàng thương mại.
Có một số doanh nghiệp bất động sản cho phát hành trái phiếu với lãi suất rất lớn.
Nhưng mà những cái tài sản đảm bảo của họ thì tài sản lại hình thành trong tương lai.
Có nghĩa là luôn phải đặt câu hỏi là tài sản đảm bảo có bảo đảm không? Khi mà một doanh nghiệp muốn được phát hành trái phiếu riêng lẻ, doanh nghiệp thực tế chỉ cần thành lập trong một hoạt động một năm và cũng không có yêu cầu.
Tự coi trả lãi thì cái rủi ro đem lại rõ ràng là những nhà đầu tư sẽ khó tiếp cận thông tin, nhà đầu tư sẽ không có những công cụ để đo lường đánh giá những doanh nghiệp này. Trái phiếu bản chất là một khoản nợ của doanh nghiệp với nhà đầu tư.
Thị trường chứng khoán đang yếu nên các nhà đầu tư sẽ chuyển qua thị trường nợ.
Nhưng nếu không có công cụ.
Kiểm soát tốt, trong khi lãi suất trái phiếu quá cao sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ vỡ nợ.
Doanh nghiệp phát hành mất khả năng thanh toán nợ gốc và lãi cho người nắm trái phiếu.
Theo các chuyên gia, việc thiếu vắng các tổ chức xếp hạng tín nhiệm uy tín.
Để đánh giá tín nhiệm các doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Thiếu cơ sở pháp lý để bảo vệ nhà đầu tư khiến việc đầu tư vào trái phiếu doanh nghiệp tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Và bản thân các ngân hàng thương mại cũng phải chịu rủi ro lớn cho loại hình đầu tư này.
Từ giữa năm 2019, Bộ Tài chính đã lên tiếng cảnh báo về sự tăng trưởng nóng của thị trường trái phiếu.
Lãi suất huy động tăng cao tiềm ẩn nhiều rủi ro với nhà đầu tư.
Trước đó, Ngân hàng Nhà nước cũng cảnh báo rủi ro và yêu cầu các ngân hàng thương mại.
Siết hoạt động đầu tư trái phiếu doanh nghiệp, nhất là trái phiếu của các doanh nghiệp bất động sản.
Thậm chí câu chuyện phát hành trái phiếu doanh nghiệp lãi suất cao.
Tiềm ẩn những rủi ro khó lường cho nhà đầu tư cá nhân nhỏ lẻ là một chủ đề được quan tâm tại diễn đàn Quốc hội.
Như ngân hàng nhà nước họ cũng đã đưa ra những cái khuyến cáo hoặc những cái lĩnh vực, những cái rủi ro nhất định.
Trong cái phần một số các doanh nghiệp có đưa ra những cái lãi suất trái phiếu doanh nghiệp cao.
Vậy thì chúng ta khi mà đầu tư vào những cái trái phiếu doanh nghiệp đó thì cũng cần phải quan tâm đến yếu tố.
Mà như tôi vừa nói là tiềm năng doanh nghiệp hoặc là khả năng sản xuất hoặc là những cái tổ chức mà đầu tư đó.
Là bên tổ chức nước ngoài hay là cá nhân thì tránh những cái rủi ro nhất định.
Việc phát triển thị trường trái phiếu doanh nghiệp hết sức cần thiết, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Huy động vốn trực tiếp trong nền kinh tế thay vì phải trông chờ vào nguồn vốn tín dụng.
Chính phủ cũng rất mong muốn và khuyến khích phát triển thị trường vốn dài hạn là trái phiếu doanh nghiệp.
Tuy nhiên, để thị trường này phát triển bền vững và minh bạch, tạo thanh khoản cho nhà đầu tư.
Tính minh bạch của doanh nghiệp là rất quan trọng.
Thông tin mà tôi được tiếp cận thì nó chỉ thường thiên về mặt lãi suất này rồi kỳ hạn này.
Còn những thông tin về tổ chức phát hành thì tôi lại không được tiếp cận nhiều.
Ví dụ như là những cái bản công bố thông tin về trái phiếu này, hoặc là những cái thông tin tài chính về doanh nghiệp xem là.
Xem là sức khỏe của doanh nghiệp như thế nào, dòng tiền của doanh nghiệp nó có đủ để trả nợ cho trái phiếu hay không.
Tôi cho rằng là đối với những cái nhà.

Phải dựa vào những cái tổ chức tài chính có tổ chức.
Ở đấy họ có những cái phân tích cơ bản FA, rồi họ có những phân tích kỹ thuật.
Trong từng giai đoạn họ đưa ra cái lời khuyên.
Và như thế thì tôi nghĩ là cái mức độ rủi ro đối với các nhà đầu tư nó sẽ đỡ hơn.
Đặc biệt là đối với thị trường bất động sản.
Đặc biệt là thị trường bất động sản nó đang trong cái chu kỳ mà nó có thể là nó không tăng trưởng được như trước đây nữa.
Thì phải hết sức cẩn trọng.
Thực tế hiện nay, việc minh bạch thông tin của nhiều doanh nghiệp chưa cao.
Do đó, nhà nước không thể dùng biện pháp hành chính để can thiệp sâu vào quá trình sử dụng đồng vốn của doanh nghiệp.
Nhưng cần có những biện pháp để buộc doanh nghiệp phải minh bạch thông tin.
Số liệu cho nhà đầu tư tiếp cận và đánh giá, giảm rủi ro cho nhà đầu tư và thị trường.